Thưa quý vị và các bạn, kết thúc 6 tháng đầu năm, kết quả giải ngân vốn đầu tư phát triển ở mức rất thấp.
Đạt xấp xỉ 91.400 tỷ đồng, bằng 25,6% kế hoạch Quốc hội đề ra.
Báo cáo thống kê 9 tháng của đầu năm 2017 cũng cho thấy tốc độ giải ngân nguồn vốn này vẫn chậm.
Mặc dù ghi nhận nhiều chuyển biến nhất định sau chỉ đạo điều hành quyết liệt từ chính phủ.
Điều này đặt ra lo ngại sẽ ảnh hưởng tới việc làm, thu ngân sách nhà nước, tăng trưởng kinh tế và làm giảm hiệu quả sử dụng vốn.
Chính vì vậy, giải ngân vốn đầu tư công từ nay đến cuối năm được coi là nhiệm vụ quyết liệt mà các bộ ngành địa phương cần phải thực hiện.
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, chúng tôi sẽ đề cập đến nguyên nhân và những nhóm giải pháp được đề ra.
Để đẩy nhanh giải ngân nguồn vốn này?
Theo nghị quyết của Quốc hội giao, tổng số chi đầu tư phát triển năm 2017 là 375.150 tỷ đồng.
Bao gồm vốn ngân sách nhà nước là 307.150 tỷ đồng, vốn trái phiếu chính phủ là 50.000 tỷ đồng.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, đến hết tháng 6, vốn đã giao kế hoạch là 303.075,66 tỷ đồng.
Bằng 98,7% kế hoạch.
Trong đó, vốn ngân sách trung ương là 125.625,66 tỷ đồng, bằng 96,8 kế hoạch.
Vốn cân đối ngân sách địa phương là 177.450 tỷ đồng, đạt 100% kế hoạch.
Số vốn còn lại, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chưa giao là 4.074,34 tỷ đồng, bằng 1,3% kế hoạch.
Trong đó chủ yếu bao gồm 3.000 tỷ đồng cho chương trình mục tiêu ứng phó biến đổi khí hậu và tăng trưởng xanh.
Hiện Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang lấy ý kiến các bộ ngành liên quan.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Tài chính thì kết quả giải ngân trong 6 tháng đầu năm rất thấp.
Đạt xấp xỉ 91.400 tỷ đồng, bằng 25,6% kế hoạch Quốc hội quyết định, trong khi cùng kỳ năm 2016 đạt 26.
Tốc độ giải ngân quá chậm tạo ra một điểm nghẽn đối với tăng trưởng kinh tế.
Và nếu không có giải pháp cấp bách để thúc đẩy tiến độ giải ngân, sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến tăng trưởng.
Trong khi tỷ lệ và nghĩa vụ vay trả nợ công ngày càng tăng cao.
Trước tình trạng này, chính phủ đã có nhiều chỉ đạo quyết liệt, đưa ra nhiều nhóm giải pháp cấp bách.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng làm tổ trưởng.
Phê bình 13 bộ, cơ quan, địa phương có tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công năm 2017 dưới 20%.
Cụ thể, đến ngày 17 tháng 7, dù có sự đôn đốc quyết liệt.
Nhưng Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng chỉ giải ngân được 13,3%, Bộ Ngoại giao 5,1%, Bộ Y tế 16.
Ngân hàng Nhà nước 5,8%, Thông tấn xã Việt Nam 8,5%, Thành phố Hồ Chí Minh 26%.
Thành phố Đà Nẵng 24,7%, Bình Dương 20,9%, Tây Ninh 29,9%.
Với nhiều nỗ lực, tốc độ giải ngân vốn đầu tư công đã có những chuyển biến nhất định.
Số liệu thống kê kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm của Tổng cục.
Thống kê cho thấy tình hình thực hiện và giải ngân vốn đầu tư trong những tháng vừa qua.
Có chuyển biến tích cực, là tín hiệu tốt, đẩy nhanh tiến độ thực hiện vốn đầu tư trong những tháng cuối năm.
Theo đó, vốn đầu tư toàn xã hội thực hiện 9 tháng năm 2017 theo giá hiện hành ước tính đạt 1.128,7 nghìn tỷ đồng.
Tăng 12,1% so với cùng kỳ năm trước và bằng 33,9% GDP.
Theo đó, vốn trung ương quản lý đạt 43,9 nghìn tỷ đồng, bằng.
Kế hoạch năm và tăng 4,3% so với cùng kỳ năm trước.
Đồng thời, vốn địa phương quản lý đạt 148,9 nghìn tỷ đồng.
Bằng 63,6% kế hoạch năm và tăng 8% so với cùng kỳ năm trước.
Các bộ ngành địa phương đang tích cực thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân các công trình, dự án.
Theo tinh thần nghị quyết số 70 NQCP ngày 3 tháng 8 năm 2017 của Chính phủ.
Về những nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công.
Việc chậm trễ giải ngân nguồn vốn đầu tư công hiện được cho là một điểm nghẽn.
Đối với tăng trưởng kinh tế và nếu không có giải pháp cấp bách.
Để thúc đẩy tiến độ giải ngân sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến tăng trưởng.
Trong khi tỷ lệ và nghĩa vụ vay trả nợ công ngày càng tăng cao.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến việc giải ngân nguồn vốn này chậm như vậy?
Phóng sự sau sẽ phân tích rõ hơn về vấn đề này.
Lại đang đứng trước nguy cơ tiếp tục lỡ hẹn do thiếu vốn.
Mỗi ngày chậm tiến độ, dự án này phải trả lãi 1,2 tỷ đồng.
Đây là một nghịch lý trong bối cảnh vốn đầu tư công.
Đặc biệt là vốn trái phiếu chính phủ giải ngân rất chậm so với kế hoạch.
Khiến nhiều dự án đã không được có cơ hội để phát huy hiệu quả sớm trên thực tế.
Đây chỉ là một trong hàng nghìn dự án đầu tư công đang bị chậm về tiến độ hiện nay.
Nhiều dự án khác cũng đang đứng trước nguy cơ việc khó bảo đảm được tiến độ.
nếu như khâu phê duyệt dự án vẫn còn chậm.
Dự án này dự án kia nâng lên đặt xuống thì cũng dẫn ra cái quá trình mà xem xét nó bị muộn.
Nhiều khi là lỡ đà vì cái chuyện là xem xét.
Trong cái tổng thể về phát triển nó dẫn tới cái quá trình là chúng ta làm muộn.
Muộn cái quá trình mà giải quyết cái vốn.
Tình trạng giải ngân vốn đầu tư công chậm trễ khiến nhiều công trình đầu tư cơ sở hạ tầng bị chậm tiến độ.
Gây tăng chi phí, đội vốn dự án, giảm hoặc không còn hiệu quả đầu tư, tác động tiêu cực đến nền kinh tế.
Các dự án đầu tư phải điều chỉnh, đặc biệt là tăng tổng mức đầu tư.
Một mặt gây khó khăn cho công tác cân đối nguồn vốn thực hiện.
Mặt khác cũng ảnh hưởng đến tiến độ và hiệu quả đầu tư.
Hiện vốn đầu tư công chiếm khoảng 30% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Trong khi đó, theo tính toán của các chuyên gia, tổng đầu tư toàn xã hội lại chiếm 30% GDP.
Năm 2017, chính phủ muốn nâng lên từ 34 đến 34,5% GDP.
Nếu chậm giải ngân, vốn đầu tư công không phát huy được vai trò vốn mồi cho đầu tư xã hội.
Việc chậm triển khai đầu tư công nó sẽ làm giảm cái tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Vì đầu tư công thường là đầu tư.
Vào hạ tầng và các lĩnh vực tạo tác động lan tỏa.
Khi mà chậm đầu tư những cái lĩnh vực này thì chắc chắn là cái tác động lan tỏa để thu hút đầu tư tư nhân.
Đầu tư ngoài ngân sách nhà nước cũng sẽ bị giảm và do đó làm chậm.
Thường các cái dự án vay ODA đấy có một cái khoảng thời gian ân hạn.
Chúng ta chỉ phải trả lãi thôi chứ không phải trả vốn gốc.
Nhưng mà nếu chúng ta chậm thi công thì người ta vẫn tính bình thường.
Và vì thế cho nên là chúng ta sẽ mất cái khoảng thời gian ân hạn đó.
Rất nhiều dự án ODA hiện nay là bị chậm.
Do lỡ cái nhịp cấp tiền của các cái chính phủ cũng như là các cái tổ chức quốc tế mà đang cấp ODA cho mình.
Chính vì vậy, giải ngân vốn đầu tư công từ nay đến cuối năm được coi là nhiệm vụ quyết liệt.
Mà các bộ ngành địa phương cần phải thực hiện.
Trên thực tế, mặc dù Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định giao vốn kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước.
Của năm 2017 đợt 1 rất sớm vào cuối năm 2017.
Nhưng những thống kê trên cho thấy tốc độ giải ngân vốn ngân sách vẫn chậm.
Nhiều nhà phân tích kinh tế cho rằng là do giao vốn chậm, thủ tục đầu tư rườm rà, phức tạp.
Luật đầu tư công, luật xây dựng, các thứ mỗi bộ nó đều có cái tham gia vào đấy.
Nó phải xét duyệt vào đấy, thế là nó quá phức tạp.
Khi mà đã phức tạp như thế rồi thì cái động lực là nó giảm đi. Ví dụ.
Cùng với đó, luật đầu tư công còn lúng túng trong ban hành văn bản, thực hiện, xây dựng hướng dẫn chưa rõ.
Văn bản hướng dẫn thẩm định.
Phê duyệt thiết kế, dự toán chưa hoàn thiện hoặc chưa phù hợp, gây nhiều khó khăn cho triển khai giải ngân vốn.
Phạm vi, quyền hạn giữa chủ đầu tư và ban quản lý dự án chưa được cụ thể hóa bằng văn bản quy phạm pháp luật, gây khó khăn cho tổ chức thực hiện.
Thì hiện nay chúng ta cũng chưa công bố được một cái tiêu chí rõ ràng là những dự án nào là dự án được ưu tiên đưa vào trong danh mục kế hoạch đầu tư công.
Và chính vì vậy thì chúng ta chưa chủ động được các dự án có đủ điều kiện.
Và chính vì thế cho nên khâu gọi là phân bổ vốn hiện nay mặc dù theo một đường công rồi vẫn chậm.
Ngoài ra, các nguyên nhân đến từ khó khăn trong giải phóng mặt bằng, năng lực nhà thầu yếu kém, góp phần gây chậm tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư.
Cũng có nhiều cái quy trình luật hóa để thực hiện cái lĩnh vực đầu tư.
Nhưng trong cái việc mới này không tránh khỏi những cái tồn tại.
Cái tồn tại đã được các bộ ngành và tham khảo ý kiến của các địa phương để chỉnh sửa.
Tới đây tôi cho rằng sẽ phải chỉnh sửa.
Cái chỉnh sửa mà ưu tiên số 1 quan điểm của chúng tôi là những cái dự án là phải phân ra.
Những dự án đơn giản, quy mô nhỏ, tổng mức đầu tư nhỏ, không phức tạp.
Thì nên cái thủ tục nó đơn giản hóa.
Chứ không đánh đồng tất cả ba loại dự án đều phải có chủ trương đầu tư.
Vì cái bước phê duyệt chủ trương đầu tư ở địa phương thì thủ tục rất mất thời gian.
Thế nên là do vậy tôi cho rằng là những cái dự án lớn thì cần phải làm thế.
Quyết liệt và cũng là để tránh những cái hiện tượng khác.
Thì còn những dự án mà quy mô nó nhỏ, tính chất đơn giản, mức tổng mức đầu tư thấp thì nên thủ tục đơn giản.
Về mặt pháp lý thì do những cái quy định mới về luật đầu tư nó đòi hỏi những cái thủ tục, quy trình và các tiêu chí khá là nghiêm ngặt.
Do đó các cái hồ sơ mà chúng ta thực hiện thì có thể là chưa đạt.
Do đó phải làm lại hoặc làm chậm.
Rất nhiều những cái nguyên nhân về mặt tổ chức bộ máy, về mặt triển khai thì có lẽ những cái nguyên nhân cụ thể kia.
Nó cũng mỗi một phần, ví dụ ngay từ cái giải phóng mặt bằng chậm.
Rồi cái việc mà thẩm định trước ngay là cho trước là cho các cơ quan này khác, cơ quan khác thẩm định.
Bây giờ các luật mới về xây dựng đầu tư công lại giao cho những cái cơ quan khác phù hơn thẩm định.
Thì tất nhiên những cái đấy nó cũng liên quan đến những chuyển giao tất cả những vấn đề đấy.
Mỗi một vấn đề tạo nên có thể tạo nên một cái mỗi chút một chút tạo thành cái bể. Trong giải ngân vốn đầu.
trong giải ngân vốn đầu tư công
Theo kế hoạch năm 2017, vốn đầu tư công từ nguồn này là hơn 66.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tốc độ ra vốn đang rất chậm.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, nguyên nhân do chậm trễ vốn trái phiếu chính phủ là do chế độ quy định điều kiện.
Để bố trí kế hoạch đầu tư công hàng năm cho dự án khởi công mới.
Phải được cấp có thẩm quyền phê duyệt quyết định đầu tư trước ngày 30 tháng 10 của năm trước năm kế hoạch.
Do nhiều nguyên nhân từ chậm giải phóng mặt bằng cho đến những vướng mắc thủ tục triển khai dự án.
Chậm giải ngân vốn đầu tư công có thể ảnh hưởng không nhỏ tới tăng trưởng kinh tế.
Chính vì vậy, giải ngân vốn đầu tư công từ nay đến cuối năm được coi là nhiệm vụ quyết liệt.
Mà các bộ ngành địa phương cần phải thực hiện.
Phần còn lại của chương trình, chúng tôi sẽ đề cập tới những giải pháp mà các bộ ngành địa phương.
Và các chuyên gia đề xuất để thúc đẩy hiệu quả trong việc giải ngân nguồn vốn quan trọng này?
Nhìn nhận những hạn chế trong giải ngân vốn đầu tư công ở nước ta.
Lãnh đạo chính phủ cũng đã có những chỉ đạo quyết liệt.
Thực hiện chỉ đạo quyết liệt từ chính phủ, các địa phương cũng đang tích cực giả soát.
Chỉ đạo các đơn vị đẩy nhanh việc giải ngân vốn đầu tư công.
Một là các chủ đầu tư là theo đôn đốc của hệ thống kho bạc là phải ưu tiên thực hiện hoàn ứng.
Cái nữa là những dự án là mới của năm 2017, đầu tư công năm 2017.
Là tập trung để làm các thủ tục triển khai dự án như đấu thầu chẳng hạn, mặt bằng chẳng hạn.
Thế nên cuối năm là sẽ là mới giải ngân được nhiều.
Khi mà đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để thực hiện dự án như quyết định.
Phê duyệt chủ trương đầu tư, quyết định dự án đầu tư.
Thì vấn đề quan trọng là phải đảm bảo cái sự phối hợp chặt chẽ giữa chủ đầu tư.
Và các cấp chính quyền địa phương trong việc thực hiện cái đền bù giải phóng mặt bằng.
Đấy là một trong những cái yêu cầu hết sức quan trọng.
Đối với các dự án trung ương, đặc biệt là các dự án ODA.
Đề nghị là Chính phủ tạo điều kiện để phân bổ vốn sớm cho các địa phương.
Cũng như là Bộ Tài chính chuyển tiền về kho bạc tỉnh để đảm bảo cái giải ngân theo cái tiến độ.
Theo các chuyên gia, giải pháp ngắn hạn hiện nay để thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Là chính phủ phải khẩn trương giả soát lại từ cấp độ bộ ngành cho đến địa phương.
Những điểm nghẽn hiện nay trong quy trình, trong thủ tục để gỡ nút thắt.
Đặc biệt nhất là các thủ tục pháp lý để làm nào chúng ta rút ngắn được thời gian đó.
Nhưng mà vẫn đảm bảo được cái thủ tục.
Cái thứ hai nữa tức là phối hợp với các bộ ngành để mà đưa ra những cái lộ trình.
Mà có thể chúng ta giảm bớt được cái số ngày cần không.
Về luật định cần có những cái giải thích rõ hơn.
Hoặc là có những cái điều chỉnh mềm theo hướng gọi là bám sát thực tiễn.
Nhưng vẫn đảm bảo những nguyên tắc.
Cái thứ hai nữa là đối với các cơ quan triển khai.
Cần phải quán triệt để đẩy nhanh, xây dựng những lộ trình đẩy nhanh.
Tăng cường năng lực của cán bộ cũng như bộ máy.
Để nó đảm bảo các quy trình được thông qua một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Đồng thời tăng cường giám sát trong quá trình triển khai để đảm bảo an toàn.
Chúng ta phải nhìn theo cái hướng là chúng ta đẩy chú trọng hơn là hiệu quả đầu tư.
Nhưng ta phải nâng cao cái năng lực của tất cả các bên.
Từ cái bên chuẩn bị dự án, các nhà tư vấn, các nhà thẩm định.
Năng lực và tinh thần trách nhiệm nâng lên cao để mà vừa đẩy nhanh.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo cái hiệu quả như chị nói rất là đúng.
Tức là giải ngân tốt.
Đấy là một cái vấn đề về phía các cái nhà quản lý đầu tư công rồi nhà.
Thực hành đầu tư công ở các cấp, các địa phương.
Tuy nhiên, cần lưu ý khi đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư.
Cần tránh việc bỏ rễ dãi trong một số công đoạn nào đó.
Hoặc phớt lờ đi và đơn giản hóa một số quy trình và thủ tục.
Sẽ dẫn tới phân bổ cho dự án kém hiệu quả, gây thất thoát, lãng phí.
Giải ngân là để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Cho nên cái điểm này là cái điểm theo tôi là cần phải lưu ý.
Và có lẽ phải sửa đổi thêm những cái quy định.
Rồi thì đặc biệt trong.
Cơ chế phân bổ nguồn lực để cho các bộ, các địa phương.
Buộc phải lựa chọn những cái dự án mà tốt nhất, hiệu quả nhất.
Để phân bổ nguồn lực vào đấy.
Thay vì việc là chia các nguồn lực đã rất hạn hẹp.
Thành nhiều những mục đích khác nhau mà không tính đến.
Cái hiệu quả kinh tế.
Bên cạnh đó.
Theo tinh thần của Luật Đầu tư công hai nghìn.
Chúng ta đã có nghị định nhưng vẫn thiếu thông tư.
Luật đầu tư công có rất nhiều quy định mới siết chặt lại về thực hiện vốn đầu tư công.
Vì vậy, các bộ ngành cần khẩn trương đề ra được thông tư hướng dẫn cụ thể.
Chính phủ cần phải ra soát lại những dự án này để loại trừ ngay ra khỏi danh mục vốn đầu tư.
Danh mục các dự án đầu tư theo kế hoạch.
Dành nguồn lực cho những dự án cấp thiết hơn.
Cho những dự án hiệu quả về mặt kinh tế xã hội hơn.
Đối với các nhà thầu yếu kém năng lực dẫn đến việc chậm trễ trong việc thực hiện tiến độ các dự án đầu tư.
Mà kéo theo đó là chậm trễ trong giải ngân vốn.
Thì phải có các chế tài xử phạt thật nghiêm.
Sẵn sàng loại bỏ những nhà thầu yếu kém ra khỏi dự án.
Và thay thế bằng nhà thầu có năng lực hơn để có thể đẩy nhanh được tiến độ của các dự án đầu tư công.
Một yêu cầu nữa đối với giải ngân vốn đầu tư công là phải thúc đẩy nhanh chóng việc giải phóng mặt bằng.
Đây là cái tắc nghẽn lâu nay, không phải chỉ có năm 2017, ảnh hưởng đến tiến độ của nhiều dự án.
Mà kéo theo đó là rất nhiều những hệ lụy khác, đặc biệt đối với những dự án có nguồn vốn ODA.
Thưa quý vị và các bạn, với sự chỉ đạo quyết liệt từ chính phủ trong việc giải ngân vốn đầu tư công đang được đẩy nhanh.
Tuy nhiên, để bảo đảm giải ngân hiệu quả, đúng tiến độ.
Cần tiếp tục khẩn trương rà soát lại từ cấp bộ ngành cho đến địa phương.
Những điểm nghẽn còn tồn tại trong quy trình thủ tục để gỡ bỏ nút thắt.
Đồng thời, chính phủ cần phải rà soát lại những dự án kém hiệu quả để loại trừ ra những danh mục vốn đầu tư.
Danh mục các dự án đầu tư theo kế hoạch, dành nguồn lực cho những dự án cấp thiết, hiệu quả hơn.
Sẵn sàng loại bỏ các nhà thầu yếu kém năng lực dẫn đến việc chậm trễ trong việc thực hiện tiến độ các dự án đầu tư.
Có như vậy, hiệu quả vốn đầu tư công mới được phát huy một cách đích thực và tạo ra sức lan tỏa.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.